Vào khoảng 5 giờ 30 phút sáng nay trên quốc lộ 1A thuộc phường Xuân An, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Một xe ô tô tải chở 120 thùng chứa axit chlorhydric đã bị lật nghiêng, làm axit tràn ra ngoài đường.
Theo thông tin ban đầu, xe ô tô tải mang biển kiểm soát 75C 05674 do lái xe Hoàng Như Thịnh.
Sinh năm 1991, trú tại tỉnh Thừa Thiên Huế điều khiển, chạy hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi Thừa Thiên Huế.
Trên xe chở 120 thùng acid chlorhydric cùng 5 tấn hành tây.
Khi đến địa điểm trên thì bị lật nghiêng làm acid tràn ra ngoài đường.
Tuy nhiên, số acid này chưa tràn vào nhà dân và không có thương vong về người.
Hiện các cơ quan chức năng đang tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn cũng như làm rõ về số hóa chất trên.